Tại khu vực khóm 1 phường 1 thành phố Cà Mau, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 đối tượng đi trên hai xe mô tô mang theo dao tự chế.
Tăng vật thu giữ có một dao tự chế và một gậy ba khúc.
Các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn qua mạng xã hội với nhóm thanh niên khác nên đã mang theo hung khí và hẹn đến khu vực khóm 1 phường 1 để giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đến điểm hẹn thì bị lực lượng tuần tra phát hiện và tạm giữ cùng tăng vật.